Thưa quý vị và các bạn, sáng nay Bộ Y tế cho biết đã có thêm 97 ca mắc mới COVID-19 trong nước tại 8 địa phương.
Trong đó thành phố Hồ Chí Minh vẫn chiếm nhiều nhất với 62 ca, còn lại là ở các tỉnh Phú Yên, Nghệ An, Long An, Bắc Ninh, Lạng Sơn, Quảng Ninh, Bắc Giang.
Trong số này có 94 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Đến nay Việt Nam đã ghi nhận tổng cộng 15.740 bệnh nhân, có gần 3,4 triệu mũi vaccine phòng COVID-19 đã được tiêm chủng.
Và đã có 14 tỉnh qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới trong cộng đồng.